Và cứu nạn cứu hộ. Trong đó 21 cơ sở bị xử phạt hành chính với số tiền trên 250 triệu đồng, tạm đình chỉ 3 cơ sở. Song song với việc kiểm tra thì lực lượng công an cũng lồng ghép tuyên truyền vận động các chủ cơ sở không ngừng cảnh giác, chấp hành pháp luật nghiêm, không để hậu quả đáng tiếc do hỏa hoạn gây ra.
Thưa quý vị, còn tại thành phố Hà Nội, tính từ đầu năm 2022 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã đình chỉ 326 quán karaoke vi phạm quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Theo chỉ huy phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thành phố Hà Nội, đợt cao điểm kiểm tra này sẽ hoàn tất vào ngày 20 tháng 9 và đơn vị sẽ tổng hợp rà soát các cơ sở vi phạm mà chưa khắc phục.
Gửi danh sách cho cơ quan thông tấn báo chí đăng tải công khai để mỗi người dân cùng giám sát với cơ quan chức năng.
Vâng thưa quý vị, thật đáng buồn khi phải nói rằng là ý thức phòng cháy chữa cháy của chủ cơ sở kinh doanh cũng như những người sử dụng dịch vụ karaoke vẫn còn thấp.
Vụ cháy xảy ra ở quán karaoke An Phú.
Phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương có thể coi là một thảm họa.
Thảm kịch 32 người thiệt mạng trong vụ cháy này lại một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở karaoke nói riêng và nơi kinh doanh dịch vụ trong phòng kín nói chung.
vụ cháy xảy ra ở quán karaoke an phú thành phố thuận an tỉnh bình dương có thể coi là một thảm họa
Thiếu thiết bị chỉ dẫn, thiếu kỹ năng thoát nạn, ngạt khói, hàng chục người tử vong.
Dù nhiều cơ sở đã được thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy, nhưng vì sao những tiêu chuẩn này không được thực hiện nghiêm?

Những hồi chuông cảnh báo về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh karaoke liên tục được gióng lên.
Nhưng tại sao hồi chuông sau lại bi thương hơn hồi chuông trước, dù nhiều bài học kinh nghiệm trước đó đã được rút ra?
Có phòng là còn cố tình kéo tay nhân viên lôi vào trong phòng đóng cửa lại.
Thế nhưng mà người ta nhân viên thoát ra rồi thì là cung cấp lại thông tin cho cơ quan công an là như vậy.
Với vụ cháy xảy ra tại quán karaoke An Phú thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An.
Tỉnh Bình Dương vừa qua. Thông tin từ các nhân viên thoát ra ngoài cho thấy sự chủ quan và ý thức tự bảo vệ mình của nhiều nạn nhân xấu số còn rất thấp.
Ngoài ra, dư luận cũng đặt câu hỏi về việc các điều kiện phòng cháy chữa cháy có được chủ cơ sở đảm bảo theo quy định.
Các nhân viên ở quán có được đào tạo về phòng cháy chữa cháy, hạ tầng phòng cháy thoát nạn như hệ thống báo cháy, cầu thang thoát hiểm, đèn hiệu chỉ dẫn.
có được lắp đặt đầy đủ, đảm bảo theo quy định.
Sau khi mà điều tra làm rõ thêm.
Cái vi phạm của cơ sở thì chúng tôi sẽ cung cấp cho cơ quan báo chí.
Về kết quả khám nghiệm hiện trường, về vi phạm về cái quy định trong cái.
Về các cái điều kiện đảm bảo về phòng cháy chữa cháy thì chúng tôi sẽ cung cấp thêm sau khi có kết luận điều tra.
Trong vụ việc này thì cơ quan chức năng cũng sẽ xem xét trách nhiệm của đơn vị quản lý địa bàn.
Quản lý điều kiện về phòng cháy chữa cháy đối với cái cơ sở kinh doanh này.
Nếu trong trường hợp mà có hành vi thiếu trách nhiệm.
Không quản lý, không buông lỏng quản lý hoặc là không tuân thủ quy định quản lý dẫn đến hậu quả là vụ hỏa hoạn xảy ra.
Thì cái người cơ quan tổ chức có chức năng quản lý cũng phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả của vụ cháy này. Năm 2016.
Vụ cháy quán karaoke tại số nhà 18 phố Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, Hà Nội khiến 13 người thiệt mạng.
Ba cá nhân bị truy cứu trách nhiệm hình sự là hai thợ hàn.
Người trực tiếp gây ra nguyên nhân cháy và chủ cơ sở kinh doanh.
Người không thực hiện đúng các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Sau vụ việc này, hàng loạt các bài học xương máu đã được rút ra với không chỉ các chủ cơ sở kinh doanh.
Mà còn với cả các cơ quan quản lý nhà nước trong lĩnh vực.
Thế nhưng, cho đến vụ cháy xảy ra tại quán karaoke ở Bình Dương lần này.
Thiệt hại về nhân mạng đã lớn hơn rất nhiều dù các bài học trước kia vẫn còn nguyên giá trị.
Thì phải có cái điều tra xem xét một cách nghiêm minh và phải đưa ra xét xử trước pháp luật.
Những cá nhân nào do thiếu tinh thần trách nhiệm, do có cả những cái hành vi tiêu cực trong cái việc đánh giá chất lượng của các thiết bị.
Cũng như là các cái tiêu chuẩn bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy ở các cơ sở mà nhẽ ra cần phải kiểm soát chặt chẽ.
Qua các vụ cháy quán karaoke trước đây, có thể thấy rằng nhiều cơ sở kinh doanh đã được cấp phép đầy đủ về phòng cháy chữa cháy.
Thế nhưng hỏa hoạn vẫn xảy ra.
Điều này khiến dư luận đặt câu hỏi liệu chúng ta có cần xem lại các quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy hiện hành?
Khi mà liên tục các vụ cháy thương tâm ở các cơ sở karaoke vẫn xảy ra với mức độ nghiêm trọng ngày một tăng.
Theo kiến trúc sư Đoàn Ngọc Tú, các quy chuẩn hiện hành của Việt Nam về an toàn phòng cháy chữa cháy cho nhà và công trình.
Đã được xây dựng ở mức ngang bằng hoặc cao hơn so với mức tiêu chuẩn.
Của nhiều quốc gia trên thế giới như Mỹ, châu Âu, Nga.
Tuy nhiên, việc áp dụng những quy định này đang được làm không nghiêm và không đồng bộ tại nhiều địa phương. Với cái vai trò của những cái tiêu chuẩn đấy, khi áp dụng vào thực tế thì cần nên có.
Những cái đơn vị giám sát, và tôi nghĩ ở góc độ của tôi là chính là cái quay lại đó là chính là cái vai trò của địa phương là vẫn là quan trọng, bởi vì người ta nắm được tình hình rõ được tất cả những cái hiện trạng thực trạng của cái đơn vị đó. Những cái quy định về điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy này theo pháp luật quy định đó, nó được thực hiện trong suốt quá trình hoạt động.
Chứ không phải là khi tôi là chủ cơ sở, bây giờ tôi được cấp phép, tôi đã qua thẩm duyệt, qua nghiệm thu, đủ điều kiện an ninh trật tự.
Tôi được cơ quan cấp phép cho để tôi hoạt động là xong.
Mà chính cái chủ quan lơ là chính là cái chỗ là gì? Đảm bảo duy trì thường xuyên các điều kiện phòng cháy cháy trong suốt quá trình nó hoạt động.
Và chính trong quá trình hoạt động.
Thì các nguy cơ xảy cháy lại thường xảy ra.
Tuy vậy, theo các chuyên gia trong lĩnh vực thì vẫn cần thiết có sự tổng kết, rà soát lại các tiêu chuẩn hiện hành.
Để thay đổi phù hợp hơn nữa với diễn biến cháy nổ phức tạp của các cơ sở kinh doanh karaoke.
Nhiều vấn đề khác cũng được nhắc đến như có nên để tồn tại các cơ sở này trong khu dân cư.
Mật độ bố trí các phòng hát trên một mặt sàn.
Cần phải tổng kết đánh giá lại hệ thống các quy chuẩn rồi tiêu chuẩn bảo đảm.
Chống cháy nổ đặt ra như thế là còn phù hợp hay không?
Cái thứ hai nữa là phải rà soát lại cái chế độ trách nhiệm của tập thể cá nhân liên quan đến cái việc bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Và thứ ba nữa là phải nâng cao cái ý thức của mọi người trong cái việc và tự bảo vệ cho mình và bảo vệ cái lợi ích công cộng.
Đơn cử như ở Hà Nội, mới đây, qua tổng kiểm tra thực tế.
Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện hơn 780 quán karaoke không đảm bảo một trong các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong số đó có nhiều cơ sở được xác định là vi phạm nghiêm trọng về phòng cháy chữa cháy, phải tạm đình chỉ hoạt động.
Hiện nay các quy định pháp luật thì rất đầy đủ.
Tôi nói ví dụ chẳng hạn như là xử phạt vi phạm hành chính về phòng cháy chữa cháy.
Hoặc là cao hơn nữa là trong bộ luật hình sự quy định tại điều 313.
Tất cả những cái đó cũng có thể nói là.
Quy định hết sức nghiêm ngặt, nhưng điều quan trọng tôi nhắc lại.
Cái quy định đó có được thực thi đến đâu thì phụ thuộc vào cái ý thức trách nhiệm của chủ cơ sở.
Cũng như là ý thức trách nhiệm, làm việc tận tâm, làm đầy đủ trách nhiệm của mình của các cơ quan của nhà nước.
Đã đến lúc cần siết chặt phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Chỉ khi nhanh chóng tổng rà soát và mạnh tay đóng cửa ngay.
Các cơ sở kinh doanh karaoke không đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì khi đó mới tránh được những thảm họa đau thương.
Mới tránh được những hồi chuông cảnh tỉnh thi thoảng lại gióng lên đầy ai oán.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Hồ Viết An Ninh, 28 tuổi.
Trú tại thôn 3 xã Yam Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Xuân Hùng, chú cùng thôn.
Theo cáo trạng, tối ngày 28 tháng 4, tại nhà ông Tăng A Rẩu, 64 tuổi.
Ở cùng thôn có tổ chức tiệc mừng trước ngày đám cưới cho con trai.
Quá trình ăn nhậu giữa Ninh và Phạm Văn Toàn, 39 tuổi, trú cùng thôn xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Lúc này Toàn đe dọa đánh Ninh nhưng được mọi người can ngăn.
Bị dọa đánh, Ninh lấy một con dao Thái Lan cùng của chủ nhà.
Bỏ vào trong túi quần đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Trên đường về, đi qua nhà Toàn, Ninh điều khiển xe máy lao vào cổng nhà Toàn.
Tại đây giữa nhóm Toàn trong đó có anh Hùng và Ninh xảy ra xô xát đánh nhau.
Sẵn có con dao Thái Lan trong người, Ninh đã rút ra đâm liên tiếp 4 nhát vào người anh Hùng khiến nạn nhân tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Viết An Ninh tù chung thân về tội giết người.
Với hành vi gây rối trật tự công cộng, Vũ Văn Ba, trú tại Nghệ An.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu khởi tố vụ án, khởi tố bị can để làm rõ xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó, ba điều khiển di chuyển xe ô tô trên quốc lộ 7A đoạn qua địa phận các xã Diễn Phúc, Diễn Thành và thị trấn Diễn Châu, Nghệ An, lạng lách, đánh võng.
Trong quá trình điều tra và xác minh, các tài xế có mặt tại hiện trường đều nhận định hành vi trên gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông.
Gây tâm lý bất an lo sợ cho người đi đường và làm mất an ninh trật tự.
Cơ quan công an xác định khi tham gia giao thông, bà Nghi có sử dụng chất kích thích, rượu bia.
Còn đối tượng thừa nhận tại thời điểm đó đã lái xe trong tình trạng không được tỉnh táo và mất kiểm soát.
Ngay khi phát hiện bản thân phạm tội, Ba đã nhờ một người khác nhận tội thay mình.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã xác định Ba là đối tượng cầm lái.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 803 CDTTG.
Về việc chủ động ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Công điện nêu rõ những ngày vừa qua tại một số địa phương khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ đã có mưa lớn cục bộ.
Gây ngập lụt, sạt lở, thiệt hại nhà cửa, tài sản của nhân dân và nhà nước, ảnh hưởng đến sản xuất của người dân.
Nhất là tại thành phố Hà Nội và các tỉnh Thanh Hóa, Hòa Bình, Nghệ An, có nơi đã xảy ra thiệt hại về người.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia sẻ với những khó khăn mất mát của nhân dân vùng bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Để chủ động ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ kịp thời, hiệu quả, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Các bộ ban ngành liên quan, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các tỉnh tập trung chỉ đạo.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống, đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Thưa quý vị, nhân dịp Tết Trung Thu.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có thư gửi các cháu thiếu niên và nhi đồng trong cả nước.
Trong thư Chủ tịch nước gửi đến các cháu thiếu niên nhi đồng Việt Nam trong nước và ở nước ngoài.
Cùng các cháu người nước ngoài ở Việt Nam những tình cảm thân thương nhất.
Chủ tịch nước mong mỗi trẻ em đều được vui Trung thu đầm ấm cùng những người thân yêu của mình.
Mỗi gia đình, các cấp, các ngành và toàn xã hội tiếp tục chăm lo cho các cháu thiếu niên nhi đồng.
Đặc biệt đối với các cháu nhỏ mồ côi, các cháu gặp hoàn cảnh khó khăn.
Các cháu ở vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Để tất cả các trẻ em đều được quan tâm phát triển toàn diện.
Được sống trong tình yêu thương, môi trường sống an toàn, lành mạnh.
Mong các cháu luôn cố gắng chăm ngoan, học giỏi, vâng lời ông bà cha mẹ, thầy cô giáo.
Thực hiện tốt năm điều Bác Hồ dạy, rèn đức luyện tài để trở thành người công dân ưu tú cho xã hội.
Góp phần xây dựng đất nước, làm rạng danh dân tộc Việt Nam.
Đưa đất nước ta bước tới đài vinh quang để sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Như Bác Hồ đã đặt trọn niềm tin vào các cháu thiếu niên nhi đồng.
Thưa quý vị, sau 2 năm ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 thì Trung thu năm nay đã trở về trong sự chờ đợi háo hức của các em nhỏ.
Trong không khí rộn ràng đón Tết Trung thu của cả nước.
Các hoạt động vui Tết Trung thu dành cho các em thiếu nhi ở nhiều nơi vùng cao cũng rất sôi nổi.
Vừa qua, Phòng Hậu cần Văn phòng Bộ Công an đã đến với xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Để tổ chức trung thu cho các em nhỏ ở đây.
Bên cạnh đó cũng đã có rất nhiều phần quà dành.
tại xã hang kia chủ yếu là đồng bào dân tộc hơ mông

Qua đó thúc đẩy các em cố gắng học tập, sau này xây dựng quê hương giàu mạnh. Thu hôm nay vui vẻ. Năm nay thì có cắm trại với lại có các cô chú ra tặng quà. Con xin hứa sẽ học thật tốt để không phụ lòng các cô chú. Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần tin tức đáng chú ý. Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những tin tức từ trường quay phía Nam trong.

hàng trăm xuất quà ý nghĩa như sách vở chăn quần áo bánh trung thu

để các em yên tâm học tập tạo điều kiện cho các em có động lực và phát triển tốt hơn
còn đây là điều các em chờ đợi nhất trong mùa trung thu này
các em được phá cỗ đón trung thu cùng các cán bộ chiến sĩ công an
Đại diện cửa hàng cho biết trong khoảng một tháng trở lại đây, tính luôn cả hai trường hợp trên, đã có 6 vụ kẻ gian lấy trộm xe máy của khách hàng. Toàn bộ các vụ trộm được camera an ninh ghi lại.
Được biết cửa hàng có thuê bảo vệ trong khung giờ từ 10 đến 18 giờ. Ngoài thời gian này, khách đến cửa hàng phải tự bảo vệ tài sản của mình và được nhân viên tại đây thông báo nhắc nhở khóa xe cẩn thận. Phía trước cửa hàng, nhân viên cũng dán biển cảnh báo khóa xe cẩn thận, liên hệ nhân viên để.

đồng bào dân tộc hơ mông
qua đó thúc đẩy các em cố gắng học tập sau này xây dựng quê hương giàu mạnh
Cháy để đưa vào hoạt động. Cùng với đó là phối hợp nâng cao chất lượng trong thẩm duyệt, nghiệm thu cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong kinh doanh.
Trước tình thế ngàn cân treo sợi tóc.
Các bác sĩ quyết định điều trị hóa chất theo phác đồ ECMO.
Mong ngăn chặn được sự tiến triển của ung thư.
May mắn, quyết định mạo hiểm này.
Để cứu sống được bệnh nhân.
Hiện sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định.
Và được các bác sĩ tiếp tục theo dõi điều trị tích cực.
Hiện nay tội phạm về trật tự xã hội.
Đang có dấu hiệu trẻ hóa.
Điều đáng lo ngại là chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ.
Nhưng không ít thanh thiếu niên sẵn sàng lao vào ẩu đả.
Gây thương tích cho người khác.
Nếu không có các biện pháp đủ mạnh, đủ răng đe.
Và hình thức xử lý nghiêm khắc của cơ quan chức năng.
Thì hậu quả để lại rất khôn lường.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ.
Hàng chục thanh niên của hai nhóm đối tượng.
Tại xã Chí Công, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đã sử dụng các loại hung khí tự tạo như mã tấu.
Dao kiếm lao vào hỗn chiến.
Khiến Võ Tấn Lâm 17 tuổi.
Ngụ xã Chí Công bị đâm tử vong.
Vụ việc xảy ra vào giữa tháng 7 năm 2000.
Hay như mới đây.
Cũng chỉ vì mâu thuẫn.
Nhóm của đối tượng Nguyễn Thanh Tài khoảng 30 đối tượng.
Tại Hàm Thuận Bắc đã lên mạng xã hội.
Hẹn một nhóm đối tượng khác tại Phan Thiết.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Hai nhóm đối tượng này rất manh động.
Mang rất nhiều hung khí tụ tập.
Chạy dàn hàng trên đường tìm kiếm để đánh nhau.
Khiến Nguyễn Thái Trung 16 tuổi.
Trú tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Bị nhóm đối tượng Hàm Thuận Bắc tấn công gây thương tích.
Trên cơ thể khoảng 10 vết chém.
Hậu quả để lại từ các vụ việc như trên.
Là rất lớn bởi các đối tượng đang còn rất trẻ.
Chỉ trong khoảng từ 14 đến 18 tuổi.
Người thì mất mạng thương tích.
Người thì vướng vào vòng lao lý.
Và phải chịu sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật.
Mất đi tương lai phía trước.
Để lại nỗi đau rất lớn trong mỗi gia đình.
Cho các bậc làm cha làm mẹ.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương. Trước hết là phải nói công tác quản lý của.
Gia đình là có cái sự buông lỏng, tức là để cho các đối tượng đi mà chơi tụ tập khuya.
Đến 1 giờ 2 giờ sáng.
Nhưng mà gia đình thì cũng không có quản lý.
Từ đó thì nó dẫn đến cái việc.
Mà các đối tượng tụ tập.
Và bị các đối tượng xấu lôi kéo.
Cái thứ hai về cái.
Học vấn của các đối tượng.
Chủ yếu là tập trung ở các cái.
Thanh thiếu niên.
Đa phần nó nằm trong cái đối tượng.
Mà hư có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Và đa số là đều là bỏ học.
Để tập trung tụ tập.

Các cái.
Công viên, các tuyến đường.
Trên địa bàn.
Bên cạnh những tác động từ gia đình, xã hội.
Thì nguyên nhân chính tội phạm ngày càng trẻ hóa.
Là do thanh thiếu niên thường dễ bị lôi kéo kích động.
Ăn chơi đua đòi, kết bè kéo cánh.
Và cùng rủ rê nhau tham gia.
Các hành vi vi phạm pháp luật.
Thậm chí các đối tượng này không cần biết nguyên nhân của mâu thuẫn là gì.
Chỉ cần được rủ rê là sẵn sàng tụ tập.
Mang theo hung khí đi giải quyết.
Tài gọi điện kêu em là.
Chạy về giúp Tài là đi vụ đánh nhau. Thì Tiến Tý chạy vô chở em về. Về xong thì về ba Phú Long á, thì qua đó thấy tập trung khoảng 30 người.
Cũng rất đáng báo động là tình trạng giới trẻ sử dụng.
Hoặc buôn bán trái phép chất ma túy.
Từ những vụ việc liên quan đến thuê nhà nguyên căn.
Biệt thự để sử dụng ma túy.
Bay lắc cho thấy việc quản lý con em của các gia đình còn buông lỏng.

Để tham mưu kịp thời cho thành ủy, ủy ban nhân.
về mặt thời gian dẫn đến các hành vi

Các em, đặc biệt là các em nhỏ và các gia đình.
Lên nó có cái sự quản lý giáo dục cho tốt.
Và đồng thời là phải tránh xa các đối tượng xấu.
Không để cho các đối tượng xấu lôi kéo rụ rỗ.
Vào cái việc tụ tập đi theo và sử dụng hung khí.
Để nhằm mục đích gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Thì những cái hành vi đó lực lượng công an chúng tôi.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Để ngăn chặn các hành vi phạm pháp.
Cho các em ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thì công tác giáo dục từ gia đình, nhà trường và xã hội là quan trọng.
Trong đó, gia đình phải quan tâm giáo dục đạo đức lối sống.
Kiểm soát được các mối quan hệ xã hội của chính con em mình.
Để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những lệch lạc sai trái.
Bên cạnh đó, các tổ chức đoàn thể, chính quyền địa phương.
Cũng cần có sự quan tâm tạo ra các sân chơi lành mạnh.
Để hướng các em vào một môi trường tốt, tránh xa tệ nạn xã hội.
Vừa rồi là những cập nhật trong nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị theo dõi những thông tin khác.
Trong bản tin an ninh 24 h.